Bệnh nhân T, 43 tuổi, ngụ tại Long An, khi đang làm việc tại nhà thì bệnh nhân ngã ra, nôn ói và rơi vào trạng thái hôn mê sâu, gọi không trả lời.
Người nhà đã nhanh chóng đưa bệnh nhân đến cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á Long An.
Nhận định đây là một trường hợp đột quỵ, bệnh nhân được chỉ định chụp CT sọ não, kết quả ghi nhận xuất huyết não vùng bao trong bên trái, kèm xuất huyết não thất do tăng huyết áp.
Thang điểm đánh giá ý thức của bệnh nhân lúc này chỉ 5 điểm, đây là mức tính mạng đe dọa rất cao.
Các bác sĩ khoa ngoại thần kinh nhanh chóng hội trần, giải thích người nhà tình trạng của bệnh nhân phẫu thuật cấp cứu mở sọ giải áp.
Lấy máu tụ nội sọ và phẫu thuật đặt ống dẫn lưu não thất ra ngoài.
Hai cuộc mổ diễn ra xuyên đêm và kết thúc thành công, bệnh nhân tiếp tục được hồi sức tại khoa hồi sức tích cực.
Nhờ quá trình hồi sức tốt, tình trạng bệnh nhân dần hồi phục và chuyển lên khoa ngoại thần kinh tiếp tục điều trị.
Ngày 9 tháng 3 năm 2024 vừa qua, sau hơn một tháng điều trị, bệnh nhân xuất viện trong niềm vui và hân hoan của tất cả mọi người.
Thông tin về ca bệnh, bác sĩ chuyên khoa 1 Nguyễn Hoàng Thi, khoa ngoại thần kinh, Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á Long An, bác sĩ điều trị cho bệnh nhân cho biết.
Uống thuốc thường xuyên.
Nên là thành ra cái ngày nhập viện.
Huyết áp bệnh nhân đột ngột tăng tăng.
Tăng vọt, nó làm cho.
Vỡ cái mạch máu não.
Gây ra cái tình trạng xuất huyết não.
Ngoài ra thì cái xuất huyết não này.
Nó cũng có thể do vỡ những cái.
Túi phình hoặc là cái dị dạng cái mạch máu não.
Và cái lời khuyên dành.
Bệnh nhân và thân nhân.
Đó là đối với những cái trường hợp.
Mà bệnh nhân có bệnh lý nền như là.
Tăng huyết áp, rối loạn lipid máu.
Đái tháo đường thì bệnh nhân nên.
Quản lý tốt những cái vấn đề.
Nội khoa kiểm soát.
Thiệt là tốt, uống thuốc, theo dõi huyết áp.
Hàng ngày để tránh cái.
Tình trạng mà huyết áp nó không ổn định.
Tăng vọt quá mức nó gây vỡ các mạch máu não.